Một đột phá mới cho ngành gốm sứ Việt đó là nồi sứ dưỡng sinh của công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Long 1 ở tỉnh Bình Dương.
Với những giá trị tích cực mà dòng sứ này mang lại nhằm bảo đảm an toàn sức khỏe, đồng thời tạo nên nét đẹp văn hóa ẩm thực Việt.
Sau hơn 14 năm ấp ủ và nghiên cứu sản xuất thành công, Minh Long đã chính thức giới thiệu tới thị trường một dòng sản phẩm mới khác hẳn so với các dòng sản phẩm chén đĩa thông thường.
Sứ dưỡng sinh là dụng cụ nấu nướng với những tính năng vượt trội, luộc và hấp không cần nước, chiên chín đều ở nhiệt độ thấp, hầm kho nhanh và tiết kiệm nhiên liệu, giữ trọn dưỡng chất và hương vị thơm ngon, góp phần ngăn ngừa nguy cơ bệnh tật.
Tại cuộc họp báo ra mắt sản phẩm mới đây, Minh Long cũng đã đưa ra lời khuyên thú vị, thiết thực trong phương pháp nấu nướng và thói quen ăn uống thông qua bữa ăn hàng ngày.
Về cơ chế hoạt động của nồi là phát huy tính năng hoạt động của bức xạ hồng ngoại, quá trình thu nhiệt, tỏa nhiệt, giữ nhiệt để cho ra món ăn ngon và bổ dưỡng.
Đây là tính năng được nghiên cứu và thử nghiệm kỹ trên dòng sứa dưỡng sinh đầu tiên của thế giới.